Tổng thống Joe Biden dọa trừng phạt ông Putin nếu Nga tấn công Ukraine.
Theo Zing, Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm ngày 25 tháng 1 cho biết sẽ xem xét các biện pháp trừng phạt riêng đối với Tổng thống Nga Vladimir Putin nếu nước này tấn công Ukraine.
Vâng, tôi sẽ làm như vậy, ông Biden nói khi được phóng viên hỏi về việc nhắm mục tiêu đến Tổng thống Putin, theo Reuters.
Tuyên bố của Tổng thống Biden được đưa ra sau khi các vòng đàm phán giữa Mỹ và Nga về vấn đề Ukraine liên tục thất bại và Nhà Trắng vẫn nhận định rằng Moscow sắp tấn công Ukraine.
Ông Biden nói với các phóng viên rằng nếu Nga tiến quân vào Ukraine với khoảng 10.000 binh lính đang đóng ở gần biên giới, đó sẽ là cuộc xâm lược lớn nhất kể từ Thế chiến II và điều này sẽ để lại hậu quả rất lớn, thậm chí thay đổi thế giới.
Một quan chức cấp cao của Mỹ cũng nêu ra các biện pháp trừng phạt kinh tế với hậu quả to lớn.
Vượt xa các biện pháp trong năm 2014 sau khi Nga sáp nhập Crimea.
Các biện pháp mới bao gồm hạn chế về xuất khẩu thiết bị công nghệ cao của Mỹ về trí tuệ nhân tạo, điện toán lượng tử và các lĩnh vực hàng không vũ trụ.
Quan chức này nói rằng việc ngừng xuất khẩu cho Nga những công nghệ tinh vi và Mỹ thiết kế và sản xuất sẽ giáng đòn khá mạnh vào tham vọng chiến lược của Moscow trong việc công nghiệp hóa nền kinh tế của họ.
Thủ tướng Anh Boris Johnson cũng nhấn mạnh về tình hình căng thẳng ở biên giới Ukraine.
Nói rằng các biện pháp trừng phạt mới với Nga sẽ mạnh tay hơn bất cứ điều gì trước đó.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết ông sẽ điện đàm với ông Putin vào ngày 28 tháng 1 để làm rõ ý định của Moscow.
Trong một diễn biến liên quan, ngày 25 tháng 1, một máy bay của Mỹ chở tên lửa, đạn dược và các thiết bị quân sự đã hạ cánh ở Kiev.
Đây là một phần trong gói hỗ trợ quân sự trị giá 200 triệu đô la Mỹ nhằm bảo vệ Ukraine trước nguy cơ tấn công từ Nga.
Tổng thống Biden hôm ngày 25 tháng 1 cũng cho biết ông có thể di chuyển quân đội.
Đến gần Ukraine hơn, nhưng ngoại trừ việc gửi lực lượng đơn phương đến nước này, vốn không phải là thành viên của NATO.
Con dao hai lưỡi trong chiến lược ứng phó của Nga với phương Tây.
Theo Zing, từ bức ảnh do thám đầu tiên về việc xe tăng Nga tập trung ở biên giới Ukraine cho đến khi Tổng thống Mỹ Joe Biden suy đoán Moscow sẽ xâm lược nước này.
Mỹ và đồng minh phương Tây đã tạo ra một cuộc khẩu chiến công khai để chống lại mối đe dọa từ Điện Kremlin.
Những công kích hàng ngày về thông tin tình báo, các mối đe dọa và cáo buộc từ Mỹ, Tổ chức Hiệp.
Bắc Đại Tây Dương, NATO, Liên minh châu Âu EU và các nước châu Âu khác đã đánh dấu một cách tiếp cận mới để tránh chiến tranh.
Việc tiết lộ thông tin trong các cuộc đàm phán kín là rất bất thường trong ngoại giao thời hiện đại, theo Financial Times.
Mặc dù chiến lược này đã thay đổi tính toán ban đầu của Điện Kremlin và dập tắt khả năng Moscow gây bất ngờ.
Nó đã khiến cả thế giới biết đến những phân tích của phương Tây về cách đối phó Nga.
Mỹ đưa ra thông tin công khai đã gây khó khăn hơn cho chiến lược tìm cớ gây chiến của đối phương.
Radoslav Sikorski, cựu Ngoại trưởng Ba Lan nhận định.
Tuy nhiên, chiến lược này cũng khiến chúng tôi gặp nhiều khó khăn hơn khi phơi bày nhiều sự thiếu gắn kết trong nội bộ phương Tây.
Ông Sikorski nói thêm.
Ban đầu, Mỹ triển khai ngoại giao công chúng để thuyết phục một số quốc gia châu Âu đang dao động rằng.
Tổng thống Nga Vladimir Putin hiện đang xem xét một cuộc tấn công nhằm vào Ukraine.
Sau đó, châu Âu áp dụng chiến lược tương tự, khiến Nga nắm rõ cái giá phải trả cho các hành động quân sự của họ.
Từ các lệnh trừng phạt kinh tế đầy đau đớn cho đến một việc quân đội Ukraine đã được trang bị vũ khí tốt hơn đang chờ đợi họ.
Các thông cáo báo chí đã công khai việc quân đội Ukraine được trang bị những vũ khí phòng thủ của phương Tây.
Khi bắt đầu cuộc khủng hoảng này, Mỹ và phương Tây nói chung đang thua trong cuộc chiến thông tin.
Michael Amsford, cựu đại sứ Mỹ tại Nga cho biết.
Ông cho biết quyết định giải mật thông tin tình báo là nhằm mục đích thống nhất phương Tây.
Tất cả có thể không ngăn được Putin ở Ukraine.
Tuy nhiên, với những quân bài yếu trong tay.
Ông Biden và đội ngũ ngoại giao của mình đang đối phó với họ một cách hiệu quả, ông nói thêm.
Có lúc, việc liên tục công khai thông tin dường như là một động thái vụng về.
Việc Mỹ nhấn mạnh rằng một cuộc tấn công của Nga sắp xảy ra đã khiến nhiều người ở Kiev hoang mang.
Những phát hiện về gián điệp mà lẽ ra có thể được thực hiện một cách âm thầm đã bị công khai.
Vương quốc Anh đã lên tiếng cảnh báo về việc một nỗ lực thay đổi chính quyền đang được lên kế hoạch ở Kiev.
Song lại không được công bố bằng chứng nào, điều này đã khiến nhiều người bối rối.
Cách tiếp cận công khai như vậy đã phải trả giá, họ đã phơi bày những khác biệt về quan điểm của phương Tây.
Điều có thể che đậy được bằng các cuộc đối thoại kín.
Đồng thời, cách tiếp cận này cũng thu hẹp không gian cho các cuộc đàm phán bên lề.
Vốn có thể mang lại một bước đột phá.
Việc giữ im lặng có thể khiến Moscow mặc định là một sự chấp nhận.
Vì vậy, cần phải liên tục nhắc nhở Nga rằng sẽ có một mặt trận thống nhất và một phản ứng sắc bén.
Andrew Lawson, một chuyên gia tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế cho biết.
Vấn đề là điều này càng kéo dài, khả năng xảy ra những lỗi vụng về và sai lầm càng lớn, ông cho biết.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã lên tiếng kêu gọi một lộ trình đàm phán với Nga do châu Âu dẫn đầu.
Điều này buộc chính quyền của ông phải làm rõ ràng nó sẽ bổ sung.
Chứ không phải cạnh tranh với các cuộc đàm phán hòa bình do Mỹ dẫn đầu.
Vài giờ sau, ông Biden cũng thừa nhận những bất đồng giữa các nước phương Tây về cách ứng phó với Nga.
Sau đó, vào ngày 22 tháng 1, người đứng đầu Hải quân Đức trong chuyến thăm Ấn Độ tuyên bố rằng.
Phương Tây nên chấp nhận Crimea là của Nga và dành cho ông Putin sự tôn trọng.
Phó Đô đốc K. Achim Sombach đã từ chức vào ngày hôm sau.
Tôi nghĩ rằng ông Putin đang cố gắng gây rối và đặt châu Âu vào một thế khó để xem họ liệu có bị chia rẽ.
Một quan chức quốc phòng cấp cao của EU cho biết.
EU rất đoàn kết, song việc này càng kéo dài, khả năng họ chia rẽ càng lớn, ông cho biết thêm.
Một nhà phân tích cũng đặt câu hỏi liệu việc tiến hành đối thoại mạo hiểm trong các cuộc họp báo.
Và bài phát biểu có cản trở nỗ lực tìm kiếm giải pháp thương lượng.
Các cuộc gặp công khai giữa Nga và Mỹ, NATO và các thành viên của Tổ chức An ninh Hợp tác châu Âu.
Đã tạo cơ hội cho cả hai bên nhắc lại những quan điểm không nhất quán giữa họ.
Các nỗ lực ngoại giao nghiêm túc không nên được tiến hành một cách công khai.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết trước cuộc phỏng vấn với Financial Times.
Việc thu hút sự chú ý vào cuộc khủng hoảng cũng có thể gây ra một hậu quả khôn lường khác.
Đó là buộc ông Putin phải hành động để tránh thể hiện như đã lùi bước trước áp lực từ Mỹ.
Số lượng quân Nga đã triển khai sát biên giới vẫn đang tăng lên.
Bất chấp việc chính quyền nước này khẳng định không có kế hoạch tấn công Ukraine.
Bên cạnh đó, dù cuộc gặp giữa Mỹ và Nga đã đạt được những bước tiến nhỏ.
Phương Tây vẫn tiếp tục công khai thông tin và chỉ trích Nga.
Đó là một tình huống rất căng thẳng, linh hoạt, thay đổi hàng ngày, hàng giờ.
Vì vậy, chúng ta không nên chú ý đến những khoảng khắc và tuyên bố cụ thể.
José Manuel Alvarez, Ngoại trưởng Tây Ban Nha cho biết.